Thưa quý vị, bản tin COVID-19 trưa ngày hôm nay 26 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết là có thêm 37 ca mắc COVID-19.
bệnh nhân mười năm nghìn một trăm mười sáu đến bệnh nhân mười năm nghìn một trăm năm mươi hai
Trong đó một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại An Giang, 36 ca ghi nhận trong nước.
Tại Hưng Yên nhiều nhất với 11 ca, Hà Tĩnh 7 ca, Bắc Giang 6 ca, Long An 5 ca, Bắc Ninh 4 ca, Hải Phòng 2 ca, Cần Thơ 1 ca.
Trong đó 18 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.